Nhằm giúp chính quyền ở khu vực biên giới có nhiều thuận lợi trong công tác và quản lý hành chính.
Đồng thời giúp đồng bào dân tộc thiểu số nâng cao dân trí.
Ubnd tỉnh Quảng Bình phối hợp với VNPT khai trương tuyên truyền và tuyến truyền dẫn cáp quang.
Internet băng rộng tại hai xã là Tân Trạch và Thượng Trạch, huyện Bố Trạch.
Đây cũng là hai xã biên giới cuối cùng của tỉnh Quảng Bình được lắp đặt Internet.
Tân Trạch, Thượng Trạch là hai xã miền núi biên giới đặc biệt khó khăn.
Là nơi sinh sống của đồng bào dân tộc Chứt và Bru Vân Kiều.
Ở vùng biên giới, giữa vùng lõi di sản thiên nhiên thế giới Phong Nha Kẻ Bàng.
Nên bà con ít được tiếp cận với thông tin.
Vì vậy, việc đưa Internet lên bản làng đã giúp người dân có thể dễ dàng tiếp cận với thông tin.
Từng bước nâng cao dân trí.
Trước đây thì không có internet thì bà con không biết gì về ngoài xã hội.
Còn bây giờ có internet.
Rồi thì bà con cũng biết về ngoài xã hội, bà con rất vui mừng phấn khởi vì có mạng internet.
Dự án gồm một tuyến cáp quang dài 62 km và dựng hơn 1.300 cột sắt, cột bê tông.
Kết nối đến các trạm thu phát sóng thông tin di động 3G, 4G trên địa bàn hai xã.
Tổng mức đầu tư của dự án gần 7 tỷ đồng.
Sau 2 tháng thi công, công trình đưa Internet lên vùng biên giới Thượng Trạch đã hoàn thành đúng tiến độ.
Bảo đảm chất lượng thu phát sóng và đường truyền internet.
Lâu nay thì không có mạng internet.
Thì chúng tôi rất bất cập trong vấn đề giao dịch cũng như là triển khai công việc, tiếp cận nhiệm vụ.
Nhưng hiện nay thì có rồi, chúng tôi rất dễ trong công tác quản lý chỉ đạo.
Giống như tiếp nhận các văn bản để xử lý một cách kịp thời.
Cái mạng internet thì cũng đấy là một cái cổng thông tin mà để chúng tôi được truy cập nhiều và thông tin mà chúng tôi hữu ích.
Đặc biệt là phục vụ trong công việc cũng như công tác phát triển.
Đặc biệt như người dân họ tiếp cận được mạng internet để họ vô các cái mô hình sản xuất.
Biết được những công cụ sản xuất tốt để thực hiện đổi mới và cùng phát triển.
Cáp quang và internet tốc độ cao đến hai xã Tân Trạch, Thượng Trạch rất là có ý nghĩa.
Đó là phục vụ cái việc xây dựng cái chính quyền điện tử của tỉnh Quảng Bình.
Mà hai xã là kết nối internet để là triển khai cái hệ thống quản lý văn bản điều hành.
Rồi là hệ thống một cửa dịch vụ công.
Khi internet và cáp quang lên đây á thì là phục vụ cái an ninh quốc phòng.
Đấy, cái an sinh xã hội, đấy, mà nó giảm bớt cái sự thụ hưởng thông tin.
Vùng miền. Với dự án này, 100% xã phường ở Quảng Bình đã có Internet.
Chính quyền các trường học và cơ quan đơn vị ở hai xã biên giới Tân Trạch và Thượng Trạch.
Từ nay được ứng dụng internet vào công việc điều hành, quản lý và thực hiện các nghiệp vụ ở cơ sở.
Góp phần thu hẹp khoảng cách giữa vùng sâu, vùng xa với trung tâm huyện.